Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có văn bản chỉ đạo yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 11.
Về tiến độ triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải cần tập trung vào phân tích thực trạng khó khăn vướng mắc và đánh giá khả năng hoàn thành.
Đối với việc triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng, từ đó đề xuất giải pháp đồng bộ.
Bảo đảm chuyển toàn bộ các trạm thu phí sang hình thức điện tử nhằm tiếp tục triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng, theo các quyết định và chỉ thị, công điện của Thủ tướng Chính phủ đã ban hành trong 3 năm qua.
Dự kiến đến cuối năm nay, toàn bộ trạm thu phí trên toàn quốc sẽ phải thực hiện thu phí tự động.